Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng đầu nậu.
Chuyên mua bán số lượng lớn bình khí cười và cất giấu trong khu dân cư.
Cụ thể vào tối ngày hôm qua, trên tuyến đường Điện Biên Phủ thuộc phường Hòa Khê, quận Thanh Khê.
Lực lượng công an dừng phương tiện xe ô tô tải do một nam tài xế trú tại huyện Hòa Vang điều khiển.
Phát hiện trong thùng xe có 47 bình kim loại chứa khí cười.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở của tài xế, đội cảnh sát kinh tế quận phát hiện thêm 231 bình khí cười đủ các loại kích cỡ.
Qua làm việc, tài xế trên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ toàn bộ lô hàng.
Hiện công an quận Thanh Khê đã lập biên bản tạm giữ số bình khí cười nói trên để tiếp tục.